Đêm ngày 20 rạng sáng ngày 21 tháng 4, mưa to kèm rông lốc đã khiến cho một người tử vong.
Hai người khác bị thương. Nhiều công trình trường học, nhà cửa ở và tài sản của người dân.
Tại các huyện Đồng Văn, Quản Bạ, tỉnh Hà Giang bị hư hỏng nặng.
Tại huyện Đồng Văn, mưa to xảy ra trên diện rộng khiến một bé 5 tuổi tử vong do sập nhà.
Hai người bị thương, 27 ngôi nhà bị tốc mái, trong đó hai nhà bị đổ sập hoàn toàn.
Một số công trình xã hội, điểm trường, trường học bị hư hỏng nặng.
Ước tính thiệt hại ban đầu là hơn 1,3 tỷ đồng.
Còn tại huyện Quản Bạ, đợt mưa lớn rạng sáng ngày 21 tháng 4 đã làm 80 ngôi nhà bị tốc mái.
Sáu chuồng trại chăn nuôi, 3 điểm trường và công trình phúc lợi bị hư hỏng.
Ngay sau khi thiên tai xảy ra, lãnh đạo các huyện đã khẩn trương lên phương án hỗ trợ.
Bố trí chỗ ở tạm, cấp phát các nhu yếu phẩm cần thiết, yêu cầu các địa phương theo dõi sát diễn biến.
Thời tiết để kịp thời sơ tán nhân dân đến nơi an toàn.
Xã có dự án đường dây 500 kV mạch 3 đi qua, lãnh đạo tỉnh Thanh Hóa yêu cầu phát huy sức mạnh của cả hệ thống chính trị.
Phấn đấu đến ngày 30 tháng 4 này phải hoàn thành việc vận động bàn giao mặt bằng hành lang tuyến đủ điều kiện thi công.
Đến ngày 30 tháng 6 đóng điện toàn dự án.
Dự án đường dây 500 kV mạch 3 từ huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình đến phố nối Hưng Yên.
Có tổng chiều dài 519 km, trong đó hơn 132 km đi qua tỉnh Thanh Hóa.
Với 299 vị trí móng cột. Tính đến hiện tại, Thanh Hóa đã bàn giao mặt bằng 100% vị trí móng cột.
87 trên 137 khoảng néo phần hành lang tuyến cho chủ đầu tư và nhà thầu triển khai thi công.
Để bảo đảm móng đóng điện toàn dự án vào ngày 30 tháng 6 này, tỉnh Thanh Hóa yêu cầu các sở ngành chủ động tham mưu.
Kịp thời hướng dẫn các địa phương tháo gỡ những khó khăn vướng mắc trong quá trình triển khai.
Các địa phương phải tạo điều kiện về mặt bằng, tập kết nguyên vật liệu, đường đi vào các vị trí móng.
Bảo đảm an ninh trật tự cho cán bộ, công nhân thi công trên công trường.
Thưa quý vị, năm 2019, trường Trung học phổ thông Trần Đại Nghĩa ở huyện Quế Sơn được tỉnh Quảng Nam phê duyệt đầu tư.
Năm 2019 với kinh phí hơn 61 tỷ đồng. Sau 4 năm xây dựng, thầy và trò vẫn chưa thể dạy học ở ngôi trường mới.
Hơn 560 học sinh cùng với cán bộ giáo viên luôn thấp thỏm khi phải học ở ngôi trường cũ xuống cấp nghiêm trọng.

Năm 2019, Quảng Nam phê duyệt dự án xây dựng trường Trung học phổ thông Trần Đại Nghĩa mới ở xã Quế Thuận, huyện Quế Sơn với kinh phí hơn 61 tỷ đồng.
Theo kế hoạch, dự án sẽ hoàn thành sau 3 năm xây dựng nhưng đến nay vẫn ngổn ngang.
Hơn 4 năm qua, thầy và trò học tập trong tâm lý bất an dưới ngôi trường đã xuống cấp nghiêm trọng. Phòng học chúng con đang hiện tại học là rất là nắng nước bức, với lại trời mưa có thể là dột nhiều chỗ. Bọn con chỉ là muốn mang có một ngôi trường học thật là tốt và đầy đủ. Dưới cái thời tiết mà có thể nói là gần 38 40 độ nhưng mà.

bọn con chỉ muốn mang tới một ngôi trường hạp